Thưa quý vị, thêm một đường dây đưa đón người xuất nhập cảnh trái phép từ Trung Quốc vào Việt Nam để đưa sang Lào vừa bị triệt phá.
Ngày 20 tháng 2 năm 2023, tại khu vực biên giới cửa khẩu quốc tế Cầu Treo, đối tượng Nguyễn Trọng Dung và Vũ Văn Trọng bị bắt quả tang dùng xe ô tô bán tải đưa đón 3 người mang quốc tịch Trung Quốc từ Nghệ An lên khu vực biên giới cửa khẩu Cầu Treo Hà Tĩnh, bàn giao cho một người Lào để lấy tiền công.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Đắk Lắk vừa ra quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt tạm giam 3 tháng đối với Lê Minh Hùng, 37 tuổi, trú thành phố Buôn Ma Thuột về hành vi mạo danh công an, thực hiện hàng chục vụ lừa đảo chiếm đoạt tài sản rồi trốn sang Campuchia. Do thua cá